Vâng, xin kính chào và cảm ơn quý vị đã thức dậy sớm cùng chúng tôi để cùng cập nhật các tin tức mới nhất trong chương trình An ninh ngày mới thứ tư ngày 8 tháng 6 của truyền hình Công an Nhân dân.
Và trong 30 phút với nhiều thông tin đáng chú ý thì điểm nhấn sẽ là vấn đề vừa nhận được sự quan tâm đặc biệt của cử tri cả nước trong phiên chất vấn và trả lời chất vấn của Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Lê Minh Hoan trong ngày hôm qua.
Vâng, những vấn đề bất cập liên quan tới chính sách phát triển nông nghiệp nông thôn đã được chỉ ra và sẽ được bàn luận cùng với chuyên gia kinh tế. Mời quý vị cùng theo dõi.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Xảy ra tại công ty cổ phần công nghệ Việt Á và.
Các đơn vị địa phương liên quan. Mở rộng điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố bổ sung vụ án về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, đồng thời khởi tố bắt giam 3 bị can, gồm Chu Ngọc Anh, nguyên Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ, Phạm Công Tạc, nguyên Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ, Nguyễn Thanh Long, nguyên Bộ.

Tối qua ngày 7 tháng 6, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã hoàn tất việc khám xét tại nhà riêng của ông Chu Ngọc Anh. Tiếp tục phiên xét xử phúc thẩm bị cáo Tất Thành Cang, cựu Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, Tề Chí Dũng, cựu Tổng giám đốc IPC, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Phát triển Nam Sài Gòn Sadeco và 18 người liên quan các sai phạm xảy ra tại Sadeco. Chiều qua, Viện Kiểm sát đã đưa ra mức án đề nghị đối với các bị cáo. Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử phúc thẩm.
cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng nhận hối lộ nhận hối lộ nhận hối lộ

Theo báo cáo điều tra, anh Kim Cung Hun, quốc tịch Hàn Quốc, vì say rượu có gọi xe taxi di chuyển từ khu vực Lương Ngọc Quyến, Hàng Buồm về chung cư 302 Cầu Giấy.
Quá trình di chuyển, anh Kim đã ngủ quên trên xe. Khi đến chung cư, lái xe gọi dậy, anh kiểm tra ví tiền thấy mất khoảng 4 triệu đồng.
Do không còn tiền nên anh Kim đã đưa tài xế lên nhà để trả tiền xe rồi tiếp tục đi ngủ.
Sau khi tỉnh, anh Kim dậy và phát hiện mất thẻ Visa, kiểm tra thông tin thấy thẻ đã bị người lạ quẹt chi tiêu với số tiền lớn.
Một người khách này đang nằm ở vỉa hè thì tôi lái xe taxi đi qua, tôi dừng xe xuống hỏi khách có đi taxi không thì người khách có đi.
Đi một đoạn lòng vòng thì thấy người khách say thì tôi cũng có lấy cái ví của người khách và lấy một cái thẻ, quay về lấy cái thẻ đi vào mua đồ quẹt được.
Thì trước khi anh về quê anh có nói tôi là cái thẻ ta cho mày thì mày muốn rút gì mày rút, rút cho hết đi.
Bởi sau cái thì tôi không để ý, tôi cứ vào tôi mua.
Xong là tôi quẹt xong là tôi lấy cái bill đó ra tôi vứt đi, tôi cũng không hỏi là bao tiền.
Không chỉ lợi dụng sự sơ hở của người nước ngoài để thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Vừa qua, Công an quận Hoàn Kiếm cũng đã bắt giữ một số đối tượng có hành vi trộm cắp tài sản.
Điển hình như đối tượng Hoàng Hồng Diệp và Nguyễn Huy Nam. Diệp và Nam đã thực hiện chót lọt 4 vụ trộm cắp tài sản bằng hình thức chở nhau bằng xe Jeep trắng đến các cửa hàng, Nam ở ngoài chờ và Diệp vào xem hàng.
Lợi dụng các chủ cửa hàng sơ hở, Diệp đã nhanh tay lấy trộm điện thoại và tiền, sau đó ra xe đi mất.
Người ta sơ hở cho nên là đấy, rồi em nảy sinh lòng tham em lấy. Mỗi lần lấy được em tiêu thụ là về em bán, tiền em tiêu hết. Cái hàng mà giá trị bán được nhất là em lấy bán được 4 triệu. Địa bàn Quận Hoàn Kiếm thì nó cũng có những đặc thù về một số loại tội phạm có tính chất là nổi, đặc biệt là những tội phạm liên quan đến tội phạm đường phố như là trộm cắp. Còn tinh thần là tất cả các loại tội phạm đều phải đấu tranh một cách quyết liệt, nhưng mà trên cơ sở những cái gì nổi nhất để thì tập trung vào để làm sao mà có những cái mà đảm bảo qua đó góp phần là kéo giảm tội phạm hình sự nói chung cũng như là giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn quận Hoàn Kiếm.
Trước hoạt động của tội phạm trộm cắp chiếm đoạt tài sản, lực lượng công an đã triển khai quyết liệt các biện pháp phòng ngừa cũng như đấu tranh phát hiện các đối tượng.
Bản thân mỗi người dân cũng cần nâng cao tinh thần cảnh giác, chủ động bảo vệ tài sản của chính mình. Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có công văn gửi các sở giáo dục và đào tạo, các đại học, trường đại học có trường trung học phổ thông chuyên về việc miễn thi kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022. Các học sinh được miễn thi kỳ.
Nghiệp trung học phổ thông năm 2022 là những em đã tham gia kỳ thi chọn học sinh giỏi vào các đội tuyển quốc gia dự thi Olympic quốc tế năm 2022. Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị các đơn vị căn cứ quy định tại khoản 1 điều 36 quy chế thi tốt nghiệp trung học phổ thông để miễn thi kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022 cho thí sinh tham gia kỳ thi chọn học sinh giỏi trung học phổ thông vào các đội tuyển quốc gia dự thi Olympic quốc tế năm 2022.
Số thí sinh này gồm 146 em học sinh lớp 12, trong đó các thí sinh dự thi đội tuyển môn toán có 39 thí sinh, môn vật lý có 28 thí sinh.
Môn hóa học có 24 thí sinh, môn sinh học có 28 thí sinh và môn tin học có 27 thí sinh.
Theo lịch tổ chức thi của Bộ Giáo dục và Đào tạo, kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022 sẽ diễn ra trong ngày mùng 7 và ngày mùng 8 tháng 7.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, trong phiên chất vấn và trả lời chất vấn của Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Lê Minh Hoan vào ngày hôm qua đã giành được sự quan tâm đặc biệt của cử.
cử tri đã đánh giá cao phần chất vấn
Cử tri đã đánh giá cao phần chất vấn của các đại biểu và đánh giá cao sự thẳng thắn của các đại biểu Quốc hội trong truy vấn cũng như trách nhiệm của Bộ trưởng.
Vâng ạ, nhiều vấn đề bất cập liên quan tới chính sách phát triển nông nghiệp, nông thôn đã được chỉ ra và phóng viên ANTV đã có ghi nhận ngay sau đây.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Lê Minh Hoan là thành viên chính phủ đầu tiên đăng đàn trả lời những vấn đề được đại biểu Quốc hội và cử tri quan tâm.
Và đây cũng là lần đầu tiên ông trả lời chất vấn trước Quốc hội.
Cử tri tin tưởng người đứng đầu ngành nông nghiệp phát triển nông thôn cũng sẽ thực hiện được các giải pháp để đưa nông sản xuất khẩu chính ngạch, tránh tình trạng ùn ứ như lâu nay. Phần trả lời các câu hỏi của các đại biểu Quốc hội của Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Lê Minh Hoan thì cũng rất là thuyết phục.
Và chi tiết. Vấn đề sản xuất và thị trường tiêu thụ, những vấn đề về giá cả vật tư nông nghiệp và giá cả sản phẩm nông nghiệp, rồi những vấn đề về đưa khoa học công nghệ vào sản xuất, đó là những vấn đề rất nóng.
Và nếu như không giải quyết được cái giữa sản xuất và tiêu thụ sản phẩm này thì dẫn tới tình trạng rất là tiêu cực, đó là bà con nông dân đã chặt cây và bỏ quả, gây lãng phí vô cùng cho xã hội.
Tạo nên thu nhập cho người nông dân thì sẽ nguy hại vô cùng.
Chúng tôi thấy rằng là chất vấn nhưng phải là có hậu chất vấn. Đại biểu Quốc hội theo đến cùng một cái việc mà mình đã chất vấn trên nghị trường.
Và theo kế hoạch chương trình kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 15, vào sáng nay Quốc hội sẽ tiếp tục phiên chất vấn đối với Bộ trưởng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Sau đó thì Quốc hội sẽ chuyển sang chất vấn.
Nhóm vấn đề tài chính và ngân hàng.
Vâng, đây đều là nhóm vấn đề đang có những điểm tắc nghẽn về chính sách quản lý, điều hành trong thời gian qua.
Vì vậy, cử tri cả nước mong muốn các vị tư lệnh ngành sẽ có được lời giải, nhất là đối với lĩnh vực tài chính chứng khoán, trái phiếu doanh nghiệp hay việc hỗ trợ giúp người dân doanh nghiệp dễ tiếp cận với nguồn vốn vay.
Và phóng viên antv đã có cuộc trao đổi về vấn đề này ngay sau đây. Mời quý vị cùng theo dõi.
Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Tham gia trả lời chất vấn ngày hôm nay sẽ có Bộ trưởng Bộ Tài chính.
Ông đánh giá như thế nào về những cái vấn đề mà theo ông các cử tri đang quan tâm trong lĩnh vực tài chính ạ?
Theo tôi là vấn đề thu chi ngân sách, vấn đề chính sách về tài khóa.
Tôi nói ví dụ chi đầu tư công vừa rồi chúng ta có hàng trăm nghìn tỷ nhưng mà hiện nay hầu như chưa giải ngân mà đã có quyết định nhiều tháng này.
Thì cái vấn đề đó phải đặt ra.
Vấn đề thứ hai là vấn đề thất thoát.

Vấn đề thứ ba là vấn đề dung dưỡng nguồn thu.
Vừa rồi Chủ tịch nước có chất vấn là tại sao khó khăn như thế?
Mà các anh lại là thu ngân sách vượt rất mạnh.
Thì cái đó phải có giải trình.
Tôi tin tưởng rằng là Bộ trưởng Tài chính sẽ có những cái đề xuất tham mưu với Chính phủ, với Đảng về vấn đề quản lý cái ngành tài chính cho tốt.
Chúng ta là một.
Đất nước coi như phát triển trung bình thấp.
Thì chúng ta phải đang nghèo.
GDP mới 3.780 đô.
Thì chúng ta phải năng nhặt chặt bị.
Thu đúng, thu đủ, chi thì tiết kiệm.
Dung dưỡng nguồn thu, phát triển cho doanh nghiệp.
Chúng ta thấy thị trường trái phiếu doanh nghiệp hay là thị trường chứng khoán đã xảy ra rất là nhiều những cái vấn đề bất cập khiến cho dư luận hoang mang.
Vậy thì dưới góc độ là một chuyên gia kinh tế, ông kỳ vọng như thế nào về những cái giải pháp của Bộ trưởng Bộ Tài chính?
Đối với lĩnh vực này.
Chúng ta cho phép phát hành trái phiếu.
Nhưng mà với điều kiện doanh nghiệp có tài sản đảm bảo.
Nhưng vừa rồi chúng ta không quản được hết.
Cho nên có những cái trái phiếu phát hành mà ta nói vui là in giấy ra để thu tiền ấy.
Và không quản lý được cho nên là gây ra những cái thất thoát và gây những cái mà không đáng có ở trong xã hội.
Bất ổn trong xã hội.
Đấy là vấn đề trái phiếu.
Đấy thì hay là thị trường chứng khoán.
Là cái kênh huy động vốn cũng rất là.
Nhưng mà thao túng giá rồi tất cả.
Có chân trong chân ngoài các thứ thì như thế là không ổn.
Và rõ ràng một số cán bộ đã bị kỷ luật và vấn đề là để xem xét.
Cho nên tất cả những vấn đề đó cũng rất là nóng bỏng.
Vâng, cùng tham gia phiên trả lời chất vấn ngày hôm nay thì sẽ có thống đốc ngân hàng.
Vậy thì đối với lĩnh vực này thì theo ông đâu sẽ là vấn đề nóng ạ?
Tôi nghĩ là ngân hàng là tay hòm chìa khóa.
Về vấn đề kênh là huy động vốn.
Và chi cho vay.
Để phát triển.
Đối với huy động vốn thì chúng ta huy động vốn như thế nào để có cái chính sách khuyến khích.
Người dân nhàn rỗi để đưa tiền vào ngân hàng.
Để đầu tư.
Còn đối với chi thì phải cho vay các cái ngành quan trọng nhất.
Thiết yếu nhất.
Và không thất thoát lãng phí.
Chi có hiệu quả.
Tôi nhớ một câu chuyện là tôi dự với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cách đây 4 năm.
tại hội nghị hải dương hai nghìn mười chín
Những người nông dân làm nhà màng.
Tỷ bạc.
Mà hôm ấy là anh có anh Tú ở đấy.
Phở một lúc.
Không coi cái đó là tài sản để người ta cho vay.
Thế chấp mà.
Thì vừa rồi cái hội nghị ở Sơn La vừa rồi.
Thì tôi nghe trên VT1.
Là có nông dân vẫn kêu cái đó.
Tôi nói rõ ràng là vấn đề rõ ràng là như thế, là tiếp thu như thế là anh không giải quyết đến nơi chốn.
Cái đó là cái rất bất hợp lý.
Thì đấy, tôi nói ví dụ để thấy là.
Ngành ngân hàng.
Phải năng động, nhạy bén hơn.
Hiệu quả hơn.
Gần dân hơn.
Và nếu vướng cái gì anh phải đề xuất.
Không thể im lặng chờ 4 năm như vừa rồi.
Cái nhà màng thì cái đó là không nên.
Vâng, một lần nữa chúng tôi xin được cảm ơn những chia sẻ của ông trong chương trình ngày hôm nay.
Thưa quý vị, với mục tiêu thúc đẩy sản xuất năng lượng sạch trong nước vào ngày 6 tháng 6.
Tổng thống Mỹ Joe Biden tuyên bố miễn thuế 24 tháng với các tấm pin năng lượng mặt trời nhập khẩu từ bốn quốc gia Đông Nam Á.
Trong đó có Việt Nam.
Và thông tin này sẽ mở đầu cụm tin chính sách ngày hôm nay.
Với mục tiêu thúc đẩy sản xuất năng lượng sạch trong nước.
Ngày 6 tháng 6, Tổng thống Mỹ Joe Biden tuyên bố miễn thuế 24 tháng với các tấm pin năng lượng mặt trời nhập khẩu từ bốn quốc gia Đông Nam Á.
Trong đó có Việt Nam.
Việc miễn thuế áp dụng với các tấm pin năng lượng mặt trời nhập khẩu này.
Mỹ có thể đảm bảo đủ nguồn cung các bộ phận để đáp ứng nhu cầu phát điện trong khi sản xuất điện mặt trời trong nước tăng lên.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản khẩn gửi các sở ban ngành về việc chấp thuận chủ trương xây dựng các mức hỗ trợ học phí.
Cho học sinh từ năm học 2022-2023 và các năm học tiếp theo trên địa bàn thành phố.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Sở Giáo dục và Đào tạo chủ trì phối hợp với Sở Tài chính, Sở Lao động Thương binh và Xã hội, Sở Tư pháp.
Nghiên cứu xây dựng mức hỗ trợ phù hợp đối với các bậc học, trừ bậc tiểu học.
Nhằm giảm tác động xã hội do điều chỉnh mức thu học phí theo Nghị định số 81 ngày 27 tháng 8 năm 2021 của Chính phủ.
Bộ Tài chính kiến nghị bổ sung quy định chuyển nhượng bất động sản phải thanh toán qua ngân hàng để kiểm soát giao dịch.
Quản lý thuế.
Đây là một trong các giải pháp Bộ Tài chính đề xuất với các cấp có thẩm quyền để quản lý thuế với hoạt động chuyển nhượng bất động sản hiệu quả trong thời gian tới.
Việc thực hiện giao dịch qua ngân hàng, theo Bộ Tài chính, giúp minh bạch kiểm soát giao dịch của các ngành, phục vụ quản lý giao dịch tài sản.
Phục vụ quản lý giao dịch tài sản, bất động sản và quản lý thuế nói riêng.

Được Văn phòng Chính phủ gửi lấy ý kiến các bộ Kế hoạch và Đầu tư, Lao động Thương binh và Xã hội, Xây dựng, Y tế, Ngân hàng Nhà nước và Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Trước tình trạng nhiều công nhân gặp khó khăn phải đi vay tín dụng đen để trang trải nhu cầu cuộc sống, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đề nghị chính phủ có chính sách hỗ trợ tín dụng cho công nhân lao động để hạn chế tình trạng công nhân phải đi vay tín dụng đen.
Thưa quý vị, với thủ tục đơn giản, nhanh chóng, nhiều người tiêu dùng dù mua hàng trả góp.
Với lãi suất là 0%, thế nhưng hàng tháng họ vẫn phải trả các khoản thuế phí rất cao đi kèm.
Không chỉ vậy, có không ít người khi được nhờ đứng tên mua hàng trả góp cũng gặp rất nhiều rắc rối, thậm chí trở thành con nợ.
Và báo Lao động thông tin chi tiết về vấn đề này.
Trao đổi với báo Lao động, luật sư Nguyễn Đức Toàn, giám đốc công ty luật Vimax Châu Á cho biết.
Hiện nay nhiều người dân khi mua hàng trả góp do không đọc kỹ các ràng buộc pháp lý theo hợp đồng ký.
Nên phải chịu rủi ro gánh hậu quả lớn.
Người mua theo hình thức trả góp nên kiểm tra kỹ thông tin, nghĩa vụ của mình.
Xem có bị ràng buộc bởi bên thứ ba hay không, để tránh tình trạng các tổ chức công ty bán hàng trả góp hoạt động trá hình.
Dưới hình thức đa cấp, lợi dụng lòng tin để trục lợi.
Còn báo Kinh tế và Đô thị cho biết, Văn phòng Bộ Công an cho biết rằng thời gian qua.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao đã phát hiện một số nhóm tội phạm người nước ngoài.
Công xâm nhập vào hệ thống ngân hàng thương mại lớn của Việt Nam nhằm mục đích đánh cắp và chiếm đoạt tiền trong tài khoản.
Trung tướng Tôn Sô, Chánh văn phòng, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Thủ đoạn của chúng là giả soát lỗ hổng bảo mật, tấn công leo thang đặc quyền.
Truy cập trái phép vào hệ thống của máy chủ tại các ngân hàng để rút tiền trong tài khoản của khách hàng.
Từ đó chúng dễ dàng chiếm đoạt hàng trăm tỷ đồng.
Từ đầu năm cho đến nay, Bộ Công an đã phát hiện xử lý.
Chuyên án vụ việc liên quan tới tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng.
Tăng 42% so với 6 tháng cuối năm 2021, khởi tố 255 vụ án với 185 bị can.
Và trước tình hình trên, Bộ Công an đã đề nghị các ngân hàng phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Để khắc phục lỗ hổng bảo mật hệ thống quản trị máy chủ tại các ngân hàng.